Thưa quý vị, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa kịp thời giải cứu 28 người bị mắc kẹt bên suối giữa núi do nước lũ dâng cao.
Cụ thể vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 8, sau khi nhận được tin báo của một nhóm gồm 23 người.
Đi dã ngoại tại khu vực Suối Tiên bị mắc kẹt trên núi do mưa lớn, nước suối dâng cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã triển khai bắc thang, giăng dây, giải cứu thành công, đưa 23 người đến nơi an toàn.
Trước đó vào sáng cùng ngày, có một nhóm gồm 28 người, trong đó có 24 học sinh.
Thầy giáo cùng với hai cháu nhỏ đi dã ngoại tại Suối Tiên.
Đến 14 h 30 phút trời mưa lớn, nước suối dâng cao, có 5 em học sinh đi qua trước nên đã qua được bờ.
Còn lại 23 người bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao. Một cặp vợ chồng rủ bạn bè đi hát karaoke rồi mua ma túy để đãi cả nhóm sử dụng. Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo.